Tiếp với cả những đối tượng đường dây một mình nên để lấy được thông tin từ các đối tượng là rất là khó khăn. Hiện rất chặt chẽ, có tổ chức, phân công vị trí, vai trò của các đối tượng trong đường dây, thực hiện vô cùng tinh vi, phân công người đứng tên này, người nhận này và người vận chuyển, trả công, trả tiền công cho từng người, từng đối tượng.
Cuộc đấu tranh bóc gỡ đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia này thực sự là cuộc đấu trí cam go, mất rất nhiều thời gian, công sức của các lực lượng chức năng trong việc lần tìm các dấu vết của chúng.

Cũng rất phải đảm bảo yếu tố an toàn đầu tiên cho bản thân và cả cho đối tượng nữa. Sau khi xác minh làm rõ phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng với tinh thần kiên quyết tấn công, trấn áp tội phạm, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng đã huy động lực lượng trinh sát dày dặn kinh nghiệm vào cuộc, áp dụng đồng bộ, linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ. Và một kế hoạch triệt phá bắt giữ được dựng lên một cách bài bản, khoa học, kỹ lưỡng. Đấu tranh khai thác nhanh tại hiện trường, đối tượng có khai tên là Hoàng Nhật Minh, sinh năm 1993, trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, hiện đang làm công việc shipper tự do. Tang vật lưu giữ hai thùng hàng gồm 18 hộp nhựa, bên trong có chứa các viên nén và khối lượng 17,5 kg nghi là ma túy tổng hợp. Ban đầu, Minh chỉ khai mình là nhân viên shipper được người khác thuê để trả công để vận chuyển hai thùng hàng và không biết hàng hóa bên trong là gì. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng với những